Để tìm hiểu về mức lương thực tế mà các doanh nghiệp thực trả hiện nay.
Chênh lệch giữa lương thực tế và lương đóng bảo hiểm xã hội và mức sống của công nhân.
Chúng tôi đã làm một cuộc khảo sát nhỏ tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long, ngoại thành Hà Nội.
Chị Phạm Huyền Trang, công nhân khu công nghiệp Bắc Thăng Long cho biết 4,5 đến 4,7 triệu đồng.
Là mức lương trung bình của chị mỗi tháng sau khi tăng ca làm thêm vào buổi tối hoặc cuối tuần.
Còn mức lương hợp đồng là 3,7 triệu. 3,7 triệu cũng là căn cứ để công ty đóng bảo hiểm cho chị và các công nhân khác.
Thống kê của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, mức thực lương lao động trung bình mà các doanh nghiệp.
Đang chi trả cho tầng lớp công nhân hiện nay giao động từ 4,5 đến.
5,5 triệu, cao hơn khá nhiều so với lương tối thiểu.
Nhưng lương ghi trong hợp đồng làm cơ sở tính bảo hiểm thì lại chỉ cao hơn một chút so với lương tối thiểu.
Khảo sát của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng cho thấy khoảng 20% người lao động không đủ sống.
Chi tiêu tằn tiện, 40% vừa đủ trang trải và khoảng 8% có dư chút ít.
Như nhà em thì một tháng hết 1 triệu tiền nhà rồi, tiền học cho con hết 1,5 triệu là hết 2,5 triệu.
Còn tiền ăn.
Hết tầm 2 triệu là coi như cũng hết tiền.
Tháng nào mà con mà ốm khoảng 3-4 trận là cũng hết sạch, chả còn đồng nào, có khi còn phải đi vay.
Đa phần thì công nhân là từ các cái tỉnh về thì họ phải thuê nhà để ở.
Rồi tiền điện, tiền nước, rồi nếu như những hộ nào mà có con nhỏ thì càng khó khăn hơn.
Là bởi vì là đa phần thì con của họ là không có hộ khẩu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì họ phải gửi ở các cái nhà trẻ tư nhân.
Điểm giữ trẻ tư nhân thì là hoặc là họ phải nhờ người nhà, người thân là đến ở cùng để giữ con giùm.
Hiện nay mà doanh nghiệp đang trả cho công nhân ở khu vực này là đã hơn cái mức 4,9 triệu.
Có những nơi là khoảng bình quân là 5,5 triệu rồi.
Nhưng mà người công nhân cũng đã rất là khó khăn chật vật trong cuộc sống của mình.
Khảo sát tại khu vực chợ Mun, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Những thực phẩm mà công nhân thường lựa chọn cho bữa ăn hàng ngày là đậu phụ, trứng, rau xanh.
Đồ ăn tươi cũng chỉ dừng ở.
Cá mè, loại cá rẻ nhất trong số các loại thực phẩm tươi.
Còn với gia đình chị Thùy, để đủ tiền nuôi con ăn học.
Mì tôm đã trở thành món ăn thay cơm quen thuộc của hai vợ chồng.
Chi phí ăn uống rồi tiền ăn ở nhà trọ rồi chi phí gia đình con cái.
Nên là chúng tôi cũng rất chi là dè sẻn trong việc chi tiêu.
Nhưng mà vẫn còn rất là nhiều khó khăn.
Đặc biệt, thông tin tăng lương đã khiến một số mặt hàng tại đây tăng giá nhanh chóng.
Như ở đây thì người dân ở đây.
Thì nghe nói đến tăng lương mà thực ra người công nhân mình đã được nhận đâu.
Họ đã tăng lên nhà cửa rồi cả gạo ghiếc ấy.
Thì đã tăng hết lên rồi.
Thức ăn thức uống cũng tăng.
Và trong khi đấy bọn công nhân thì cũng đã được nhận cái đồng lương là được tăng đâu.
Vẫn đấy chỉ là nói tin đồn đấy thôi.
Mà mọi thứ đã tăng vồ vồ hết rồi.
Với đà tăng này, nếu Hội đồng Tiền lương Quốc gia phê chuẩn theo đề xuất của VCCI.
Tăng 10%, tương ứng với 150 đến 250 nghìn đồng.
Tùy vào từng vùng thì có lẽ tỷ lệ tăng lương sẽ chẳng thấm vào đâu.
So với tỷ lệ tăng giá tiêu dùng mà các công nhân đang phải gánh chịu.